Tối ngày 21 tháng 8 tại quảng trường mùng 1 tháng 4, thành phố Tuy Hòa, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức lễ bế mạc Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch Đồng bào Chăm lần thứ 5 năm 2000.
Với chủ đề bảo tồn văn hóa dân tộc Chăm gắn với phát triển du lịch, ngày hội có sự tham gia của gần 2.000 nghệ sĩ, vận động viên quần chúng đến từ 9 tỉnh, thành phố khu vực Nam Bộ và Nam Trung Bộ có đông đồng bào Chăm sinh sống.
Kết thúc ngày hội, ban tổ chức đã trao các giải thưởng cho các đơn vị tham gia các nội dung liên hoan nghệ thuật quần chúng, trình diễn, giới thiệu trang phục truyền thống, triển lãm thành tựu phát triển kinh tế xã hội đồng bào Chăm.
Giới thiệu nghề truyền thống, giới thiệu văn hóa ẩm thực, trích đoạn lễ hội dân gian. Ban tổ chức cũng đã trao cờ đăng cai tổ chức Ngày hội Văn hóa Thể thao và Du lịch Đồng bào Chăm lần thứ 6 năm 2022 cho tỉnh Ninh Thuận.